Phát biểu tại Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã biểu dương những kết quả.
Của mặt trận thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu trong nhiệm kỳ tới, Mặt trận thành phố tiếp tục nỗ lực thực hiện thắng lợi.
Các nghị quyết của Đảng, thu hút đông đảo cộng tác viên, chuyên gia thuộc mọi lĩnh vực.
Người có uy tín ở cộng đồng dân cư tham gia công tác mặt trận.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn chỉ rõ, cán bộ mặt trận cần có bản lĩnh, chính kiến.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, sớm cụ thể hóa các nghị quyết đại hội.
Cùng với Đảng bộ và chính quyền thành phố thực hiện thắng lợi nghị quyết 43 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng Đà Nẵng đến năm 2030 trở thành trung tâm đô thị.
Trung tâm kinh tế xã hội của cả nước và Đông Nam Á.